Tại Văn phòng Chính phủ đã diễn ra buổi đối thoại giữa các doanh nghiệp, Hiệp hội ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước và nhập khẩu.
Vẫn có tiếng nói trái chiều và bất đồng về một số quy định tại Nghị định 116 được Chính phủ ban hành và có hiệu lực vào ngày 17 tháng 10 năm 2000.
Trong khi một số tổ chức cho rằng quy định của Nghị định 116 khiến cho việc nhập khẩu khó khăn, đẩy giá xe tăng cao.
Thì đại diện các doanh nghiệp trong nước lại khẳng định các quy định trên là hoàn toàn phù hợp nhằm bảo đảm quyền lợi của người tiêu dùng.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng nhấn mạnh, Việt Nam là nước đang phát triển với chủ trương thống nhất là hội nhập sâu rộng trong khu vực và quốc tế.
Tuân thủ quy định của luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, Việt Nam cũng cần có bước đi của mình.
Do vậy, bên cạnh việc tạo điều kiện cho các nước xuất khẩu ô tô vào, Việt Nam cũng cần bảo đảm nền sản xuất tự chủ.
Tại cuộc họp, ông Trần Bá Dương, Chủ tịch Thaco Trường Hải cho rằng quy định về bản sao giấy chứng nhận thể loại cho xe nhập khẩu là cho cả sản xuất trong nước nữa.
Vì Thaco cũng phải xuất trình cho nước ngoài và điều này có từ năm 2009.
Bày tỏ quan điểm tại buổi đối thoại, ông Lê Ngọc Đức của tập đoàn Thành Công cho rằng đất nước 100 triệu dân phải có nền công nghiệp ô tô trong nước.
Giấy chứng nhận kiểu loại là tất cả thông số về một cái xe để bảo đảm an toàn vận hành hoạt động.
Về phía liên doanh vừa sản xuất ô tô và nhập khẩu xe hơi Việt Nam, nhiều ý kiến cho rằng Nghị định 116 gây khó dễ cho họ.
Đại diện phía doanh nghiệp của Mỹ đề nghị tạm hoãn Nghị định 116 để xem xét lại rõ ràng hơn.
Chính phủ cũng phải giải thích rõ hơn nghị định này cũng như thông tư 03 để doanh nghiệp ngoại cân nhắc việc xuất khẩu ô tô sang Việt Nam.
Nghị định 116/2017 quy định chặt chẽ về nhập khẩu, như yêu cầu có giấy chứng nhận về xuất xứ, kiểu loại được chứng nhận bởi cơ quan nước ngoài.
Thứ hai là các lô hàng phải kiểm định với từng lô xe được nhập khẩu về Việt Nam.
Thứ ba là kiểm tra các kiểu loại về khí thải và an toàn giao thông theo quy định, sở hữu hoặc thuê đường thử có tổng chiều dài lên tới 800 mét.
Chiếu theo những quy định này thì nhiều doanh nghiệp đang lắp ráp hay nhập khẩu xe tại Việt Nam khó có thể đáp ứng.
Chỉ có những doanh nghiệp đầu tư lâu dài, bài bản mới có thể tiếp tục việc kinh doanh nhập khẩu ô tô.